Thông tin có liên quan tới vụ cháy rừng tại Lào Cai.
Theo thông tin từ Ban Quản lý Vườn Quốc gia Hoàng Liên, vào khoảng 13 h 40 phút ngày 19 tháng 2.
Xuất hiện đám cháy đồi cỏ và rừng trồng tại khu vực thôn Xéo Mí Tỉ, xã Tả Văn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Gần 500 người gồm các lực lượng đã được huy động tham gia chữa cháy.
Do điểm cháy nằm ở độ cao khoảng 1.900 mét so với mực nước biển, lớp thực bì dày, gió thổi mạnh và đổi hướng liên tục.
Khiến công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn, nên đám cháy đã lan rộng gần 10 hectare.
Đến đầu giờ sáng nay, Ủy ban nhân dân thị xã Sapa đã huy động gần 500 người để tham gia chữa cháy rừng.
Cơ quan chức năng ở xã Tả Van để đưa ra phương án để khống chế đám cháy, đặc biệt là tại vị trí điểm cao giáp với xã Hoàng Liên và cái vị trí mà ở cái khu vực thôn 60 tỷ. Quan điểm của Sapa là trong ngày nay tìm mọi cách để mà cái vị trí nào mà thuận lợi thì sẽ tổ chức các lực lượng chức năng cả thị xã để mà khống chế đám cháy, không cho lan rộng.
Đến 2 giờ sáng nay, hai điểm cháy bùng phát trở lại.
Một điểm cháy khu vực Nà Háng vẫn tiếp tục đang cháy, diện tích cháy khoảng 25 hectare.
Hiện tại khu vực xéo Mỹ Tý có nắng to, gió lớn cùng với thời tiết hanh khô nên rất bất lợi cho công tác chữa cháy.
Nguy cơ các đám cháy lan rộng là rất cao.
Cai đã chỉ đạo các cơ quan ban ngành của tỉnh huy động lực lượng phối hợp với Ủy ban nhân dân thị xã Sapa.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Lào Cai, Vườn Quốc gia Hoàng Liên tiếp tục chỉ đạo các xã phường trong khu vực.
Huy động lực lượng dân quân tự vệ, tổ bảo vệ rừng và lực lượng liên quan khẩn trương tiếp cận, khống chế các điểm cháy.